Nhiệm kỳ 2019-2024 với sự tham dự của 1.300 đại biểu ưu tú đại diện cho các tầng lớp nhân dân trong cả nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ có bài phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Trong hôm nay, các đại biểu cũng sẽ thảo luận cho ý kiến và thông qua báo cáo chính trị tại đại hội với tiêu đề.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vì dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức hội thảo nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền của Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị, xã hội.
Thông qua hội thảo nhằm đánh giá đúng thực trạng những kết quả đã đạt được.
Làm rõ những tồn tại, hạn chế, khó khăn vướng mắc, nguyên nhân, đề xuất các giải pháp, bài học kinh nghiệm.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả quyết định số 217 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về ban hành quy chế giám sát phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể xã hội.
Và quyết định số 218 của Bộ Chính trị khóa 11 về ban hành quy định về mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong thời gian tới.
Giám sát và phản biện xã hội là nhiệm vụ quan trọng trong công tác tham gia xây dựng Đảng.
Xây dựng chính quyền của mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Một mặt phát huy dân chủ, tăng cường đồng thuận xã hội, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân.
Qua đó tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, nâng cao vai trò, vị trí của mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Ngày 18 tháng 9, Ubnd tỉnh Bắc Giang đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.

Sau 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Bắc Giang có 3 đơn vị là Việt Yên,
Thành phố Bắc Giang, Lạng Giang có 100% số xã đạt chuẩn, 10 trên 10 huyện thành phố đã có xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Huyện Việt Yên đạt chuẩn huyện nông thôn mới. Toàn tỉnh hiện có hơn 100 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hoàn thành mục tiêu Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 trước 2 năm, tỉnh Bắc Giang đã huy động được gần 11.400 tỷ đồng để xây dựng nông thôn mới.
Tính từ năm 2017, nhân dân đã đóng góp trên 1.000 tỷ đồng làm đường giao thông nông thôn và thực hiện được trên 4.000 km đường giao thông.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn đạt khoảng 38 triệu đồng một người một năm, tăng gấp 3 lần so với năm 2010 và gấp 1,7 lần so với năm 2015.
Thời gian tới, tỉnh Bắc Giang chỉ đạo xây dựng nông thôn mới với quan điểm xây dựng nông thôn mới là quá trình liên tục, lâu dài, có điểm khởi đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Cụ thể, năm nay có thêm huyện Lạng Giang và năm 2020 có thêm huyện Tân Yên đạt chuẩn huyện nông thôn mới và có thêm 19 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Vừa qua, Lữ đoàn 242 Quân khu 3 đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng gửi thư chúc mừng cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Bước vào thời kỳ đổi mới, nhất là từ năm 1999 đến nay, Đảng ủy, chỉ huy lữ đoàn đã quán triệt và thực hiện tốt nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Với những thành tích xuất sắc, lữ đoàn vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng 3 huân chương quân công, 53 huân chương chiến công hạng nhất, nhì, ba, huân chương lao động.
và huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Tại lễ kỷ niệm, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Vũ Hải Sản, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Quân khu 3 đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Và trao bức chướng mang dòng chữ "Đoàn kết, bám trụ, kiên cường giữ đảo" của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu tặng Lữ đoàn 249.
Thưa quý vị, chiến tranh đã lùi vào quá khứ hơn 4 thập niên qua, nhưng hình ảnh đồng đội vẫn đang hiện diện đâu đó trong tâm thức mỗi cán bộ.
Chiến sĩ đội K93. Họ vẫn ngày đêm miệt mài tìm kiếm, cất bốc, hồi hương quân tình nguyện Việt Nam đã hy sinh trên đất bạn Campuchia.
Băng rừng vượt sông, trèo đèo lội suối, dưới cây nắng oi bức hay những cơn mưa rừng rét mướt.
Nhưng những chuyến đi, những bước chân đi tìm đồng đội của đội K93 vẫn luôn đều đặn.
Trong quá trình đi tìm đồng đội ở bên nước bạn, tức là nước Campuchia, thì cái đường cơ động anh em đi rất là khó khăn.
Cái nhất, cái thứ hai là cái nguồn nước để anh em sinh hoạt.
Thì địa hình bây giờ nó hoàn toàn thay đổi.
Rồi cái thông tin cung cấp của mấy cựu chiến binh ở Việt Nam đưa lên trển thì sát mình cọ sát với địa hình trển thì nó không giống.
Đội K93 được thành lập từ năm 2001, gần 20 năm tìm kiếm quy tập, đội đã đưa được hơn 1.900 liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hồi hương.
Trong đó có 249 liệt sĩ có tên.
Mỗi một nơi cán bộ, chiến sĩ đội K93 đi qua.
Là thêm một câu chuyện với những điều kỳ diệu.
Thấy cái hài cốt, quần áo, nhất là khi thấy hai cái răng mà nó chồng lên nhau thì sợ liệt sĩ mới ôm chầm cái hài cốt liệt sĩ. Nó giống như là người vợ ôm lấy người chồng sau 40 năm xa cách. Nó làm cho là cán bộ chiến sĩ là không cầm được nước mắt. Cho nên từ chỗ đó mà nó tạo điều kiện cho anh em, thôi thúc anh em sẽ cố gắng nâng cao quyết tâm mình hơn nữa để làm sao mà chúng ta tìm các chú các bác đưa về là hồi hương về nước.
Hành trình tìm đồng đội trên đất bạn của cán bộ chiến sĩ đội K93 là những ngày tháng dãi dầu mưa nắng, là những bước chân băng rừng vượt suối.
Bên cạnh trách nhiệm tri ân, với những người lính đi tìm mộ, đây còn là nghĩa vụ thiêng liêng, góp phần để sớm đưa những người anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam về với gia đình, với người thân và về với Tổ quốc thân yêu.
Tư đã chính thức được khai mạc tại thủ đô Bangkok, Thái Lan. Tham dự và cắt băng khai mạc có Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Thương mại Thái Lan Jurin Laksanawisit, Thứ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Đỗ Thắng Hải cùng 80 doanh nghiệp Việt Nam.
Tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan năm 2019 là một trong những hoạt động quan trọng nhằm thực hiện hóa tầm nhìn của Central Group Việt Nam là đóng góp vào sự thịnh vượng của Việt Nam và nâng cao chất lượng cuộc sống của người Việt.
Tham gia sự kiện năm nay, 45 doanh nghiệp Việt Nam tham gia quầy hàng tại hội chợ sẽ mang tới các sản phẩm.
Đặc biệt của mình ở năm ngành hàng chính: phở, mì, trà và cà phê, đồ ăn nhẹ, trái cây tươi và gia vị.
การแลก เปลี่ยนการ ค้า ระ หว่าง กัน แล้ว ผม หวัง ว่า พ ระท่าน โด ทั งไห่ รัฐมนต รี ช่ วย ว่าการ ก ระทรวง อุ ตสาหกรรมและ การ ค้า ข อง เวียดนาม จะ ร่วมกัน ช่วย ส นับสนุน Ngoài việc hợp tác, tôi hy vọng Bộ Công Thương Việt Nam sẽ giúp đỡ và quan tâm tới các doanh nghiệp Thái Lan tại Việt Nam để doanh nghiệp có thể hoạt động hiệu quả và đạt kết quả như mong muốn cho cả lợi ích về kinh tế và tăng cường quan hệ song phương.
Bởi quan hệ hai nước không chỉ có quan hệ về kinh tế, thương mại mà còn được gắn kết với các nước ASEAN khác.
Do vậy, cần phải hợp tác chặt chẽ với các nước trong khu vực.
Để cùng nhau phát triển.
Sau 3 năm tổ chức tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan, các nhà cung cấp Việt Nam đã có thêm các cơ hội tiếp cận, tìm hiểu thị hiếu của người tiêu dùng Thái Lan và tìm kiếm thành công cơ hội xuất khẩu hàng hóa sang mạng lưới phân phối bán lẻ của Thái Lan.
Kết quả của 4 năm thực hiện vừa qua của tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan thì cũng góp phần đẩy mạnh cái kim ngạch xuất khẩu của hàng Việt Nam sang Thái Lan.
Mỗi một năm thì cái kim ngạch của chúng ta đều tăng hơn.
So với những năm trước. Ví dụ năm 2018 thì kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường Thái Lan đã đạt là 5,5 tỷ đô la Mỹ và như vậy là tăng đến 16,3% so với kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam năm 2000.
Và một cái điểm nữa là chúng tôi cũng đã phối hợp với các bộ ngành của Thái Lan và đầu mối là Bộ Thương mại Thái Lan là tìm các cái mặt.

Để hàng hóa Việt Nam có thể tiếp cận và xuất khẩu vào hệ thống phân phối của tập đoàn Central Group.
Trong thời gian qua, Central Group Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công Thương triển khai nghiên cứu thị trường, lựa chọn những doanh nghiệp có mặt hàng phù hợp với thị trường Thái Lan.
Ngay sau khi cắt băng khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Thương mại Thái Lan cùng Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đã cùng tham quan các gian hàng và cùng nhau ăn phở truyền thống Việt Nam được nấu trực tiếp tại sự kiện phục vụ khách hàng.
Ngày 18 tháng 9, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng và Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng đã phối hợp tổ chức diễn đàn thúc đẩy liên kết đào tạo, phát triển nguồn nhân lực tại thành phố Đà Nẵng.
Diễn đàn đã thu hút sự tham gia của đại diện các doanh nghiệp tại Đà Nẵng, chuyên gia quốc tế về liên kết đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 64 cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trong đó có 50 cơ sở do địa phương quản lý.
Và 14 cơ sở do Trung ương quản lý.
Theo báo cáo của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng, thành phố Đà Nẵng đang triển khai nhiều giải pháp cải thiện môi trường kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp.
Luôn nằm trong tốp đầu các tỉnh thành phố về môi trường kinh doanh thông qua xếp hạng năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đồng thời, thành phố cũng ban hành rất nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, trong đó có chính sách đào tạo phát triển nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Từ những chính sách đó, trong 10 chỉ số thành phần cấu thành chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI về đào tạo lao động, Đà Nẵng luôn được đánh giá cao và đứng thứ nhất cả nước qua xếp hạng PCI năm 2018. 28.
Cơ sở đang hoạt động thu mua phế liệu, trong đó có nhiều vật liệu dễ cháy trong các khu dân cư của thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, tiềm ẩn rủi ro cao về cháy nổ.
Dù chủ trương di rời các cơ sở này đã có, tuy nhiên hàng chục cơ sở vẫn hoạt động bất chấp những băn khoăn, lo lắng của người dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh sau đây của truyền hình nhân dân.
Đây là một địa điểm thu mua phế liệu nằm trong khu dân cư ngay mặt tiền đường Lê Duẩn, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Không khó để nhận ra nơi mua bán phế liệu cũng chính là nhà ở của chủ cơ sở.
Nơi chứa phế liệu là một căn nhà tiền chế.
Bên trong ngổn ngang những vật liệu dễ bắt lửa.
Bất chấp lo lắng của các hộ dân sống chung quanh, cơ sở thu mua này vẫn hoạt động bình thường.
Để đảm bảo được cái việc phòng cháy chữa cháy với cái quy mô như vậy chắc là rất khó nếu xảy ra cháy nổ.
Đó. Nhưng bản thân tôi thì thấy cái điều đó chắc chắn là cũng chưa đảm bảo.
Mà khi đã cháy nổ rồi thì nó sẽ gây rất nhiều cái hệ lụy đến với bà con xung quanh.
Phần lớn các cơ sở thu mua phế liệu đang hoạt động hiện nay đều của tư nhân.
Kinh doanh nhỏ lẻ nằm sen kẽ trong các khu vực dân cư và hoạt động tự phát.
Hơn nữa, các cơ sở thu mua phế liệu thường kết hợp với nhà ở.
Điều này càng làm tiêm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao, xét cả về khách quan lẫn chủ quan.
Vì vậy dù chủ cơ sở có ý thức phòng cháy chữa cháy thì nguy cơ cháy vẫn luôn rình rập.
Khi mà chính quyền mà có cái chủ trương di dời ra khỏi cái khu đô thị thì người dân chúng tôi phải chấp nhận.
Nhưng mà trong cái sự đó thì trong cái công cuộc sống của chúng tôi là nghề phế liệu.
Thì muốn chuyển đổi được một cái cơ cấu hay là như thế nào thì còn có phải thời.

Chúng tôi cũng đề nghị rằng là khi các cấp chính quyền có một cái điều kiện nào đó.
Hay là có một cái kế hoạch nào hỗ trợ cho chúng tôi trong một thời gian bước đầu để chuyển đổi cơ cấu.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện theo cái nghị định chính sách của cái chủ trương của nhà nước.
Theo thống kê hiện trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có 28 cơ sở thu mua phế liệu đang hoạt động nhưng chỉ có 15 cơ sở có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Trước đó vào cuối tháng 3 năm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho phế liệu ở ấp 2.
Xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
May mắn không có người bị thương, nhưng vụ cháy cũng đã làm thiệt hại khối lượng lớn tài sản.
Của gia đình chủ cơ sở và một số hộ xung quanh.
Đặc biệt đây không phải là vụ cháy kho phế liệu đầu tiên nằm trong khu dân cư ở thành phố Đồng Xoài.
Thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Ngành nông nghiệp đã và đang triển khai giảm diện tích sản xuất lúa vụ, hoa màu.
Thực hiện xả lũ gần 90.
Ha ở 8 huyện thị xã thành phố.
Theo đó, việc xả lũ thực hiện ở các huyện An Phú, Tịnh Biên, Phú Tân, Châu Phú.
Tri Tôn, Chợ Mới và thị xã Tân Châu, thành phố Long Xuyên.
Theo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh An Giang.
Việc xả lũ vào đồng vừa cho đất ruộng nghỉ ngơi, vừa lấy nguồn phù sa giúp đất ruộng thêm màu mỡ.
Diệt cỏ dại và chuột bọ, rửa trôi các chất độc thấm trong đất.
Việc xả lũ cũng bổ sung nguồn nước dự trữ phòng khả năng ảnh hưởng khô hạn sớm trong mùa khô năm 2023.
Năm nay lũ về quá muộn, mực nước vào đồng còn thấp, nhưng nông dân vẫn mừng vì có phù sa vào đồng.
Giúp họ tiết kiệm chi phí mua thuốc diệt cỏ, phân bón, thuốc diệt côn trùng.
Bên cạnh đó, phù sa cũng giúp tăng năng suất của vụ sau.
Mùa này trên các cánh đồng ngập nước, hoạt động đánh bắt thủy sản về đêm của ngư dân các tỉnh miền Tây diễn ra nhộn nhịp hơn.
Bà con thường bắt đầu chuyến đánh bắt từ 2 đến 3 giờ đêm và cập bến lúc rạng sáng để kịp bán cho các thương lái.
Dù vất vả nhưng đây là nguồn thu nhập chính của người dân.
Giờ đêm, trên cánh đồng nước nổi xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Vợ chồng ông Lê Văn Tây tranh thủ thăm những tay dớn cuối cùng để thu dọn các ngư cụ cập bến.
Tại đây, cá phải được phân loại để cân cho thương lái với giá cả khác nhau.
Mùa này, bà con đánh bắt được các loại cá như cá lăn, cá kết, cá chạch và đặc biệt là cá linh.
Có chờ mùa nước chỉ có làm vớn này thôi. Đúng giờ thiên nhiên thường năm á thì cá nước bắt đầu là tháng 6 là nước vô đồng mình rồi. Thì lúc đó con cá nó tới giờ này thì con cá nó bự. Còn năm nay nước về trễ đó chú. Thành ra con cá nó quá nhỏ. Cũng giống như các hộ dân ở xã Thường Thới Hậu B, vợ chồng bà Nguyễn Thị Khuya ở xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Hàng năm, khi kết thúc hai vụ lúa, vợ chồng bà Khuya gác lại chuyện đồng áng để đánh bắt thủy sản mùa nước nổi.
Mấy bữa hổm thì ngày 300-400, bữa này được ngày 600-700, 700-800. Tại mình ở đây.

Kết thúc một đêm mưu sinh trên đồng nước nổi.
Số cá đánh bắt được sẽ bán cho thương lái lên chợ.
Đợi khi màn đêm buông xuống, lại bắt đầu chuyến đánh bắt mới.
Sinh kế của ngư dân vùng lũ cứ thế kéo dài suốt 3 đến 4 tháng mùa nước nổi.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sở Công Thương thành phố đã vận động các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh trên địa bàn.
Đăng ký tham gia xây dựng kế hoạch, chủ động dự trữ hàng hóa phòng chống thiên tai năm 2019.
Theo đó, thực hiện kế hoạch, phương án dự trữ.
và cung ứng các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh trên địa bàn

Mười đơn vị gửi báo cáo về Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng với tổng giá trị hàng hóa lên đến hơn 84 tỷ đồng.
Kế hoạch cân đối sản xuất, chủ động tìm và dự trữ nguồn hàng thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu của nhân dân tại địa phương khi có thiên tai lụt bão xảy ra.
Được doanh nghiệp duy trì thường xuyên, bảo đảm không để ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và nhu cầu của nhân dân trên địa bàn.
Trong đó, các đơn vị phân phối lương thực thực phẩm lớn đã tham gia cung cấp kế hoạch dự trữ.
Nguồn hàng phong phú với tổng lượng hàng hóa lương thực thực phẩm dự trữ là hơn 30 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức hội nghị sơ kết xây dựng nền quốc phòng toàn dân giai đoạn
Trong 10 năm qua, việc triển khai xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với sự phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trong những năm qua, các đơn vị trực thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam đã huy động gần 100.000 ngày công.
Giúp đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng bị bão lũ, đặc biệt trong đợt mưa lũ sạt lở đất năm 2000.
Các đơn vị quân đội trên địa bàn tỉnh đã huy động hàng trăm ngày công giúp nhân dân các huyện Bắc Trà My.
Nam Trà My và Phước Sơn di rời sơ tán đến nơi an toàn và thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm các nạn nhân bị vùi lấp đất đá.
Bên cạnh đó, trong 10 năm qua, tỉnh Quảng Nam cũng đã dành nhiều nguồn lực đầu tư nâng cấp, xây dựng cơ sở vật chất kỹ thuật.
Cho nền quốc phòng toàn dân trên địa bàn. Công tác giáo dục bồi dưỡng kiến thức quốc phòng và an ninh luôn được mở rộng.
Đến nhiều đối tượng với nội dung chương trình phù hợp. Đồng thời, tỉnh Quảng Nam cũng đã tăng cường thúc đẩy mạnh mẽ.
Quan hệ hợp tác toàn diện với tỉnh Sê Công của Lào.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi đã không ngừng gia tăng trên địa bàn thành phố Hà Nội. Số lợn mắc bệnh và lợn bị tiêu hủy đều gia tăng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã phối hợp cùng các sở ban ngành tăng cường công tác phòng bệnh.
Thực hiện quan trắc, giám sát chất lượng môi trường tại một số ô trôn lấp lợn bị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong tuần qua, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tăng cao hơn gần 200 hộ, cơ sở chăn nuôi, số lợn tiêu hủy cũng nhiều hơn 1.600 con.
Trước tình hình đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tiếp tục tham mưu, tổ chức triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sở cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, các địa phương tập trung tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ bệnh dịch đến từng hộ chăn nuôi.
Phát hiện và xử lý sớm, triệt để ngay từ giờ đầu, hướng dẫn triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống xử lý bệnh theo quy định.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã phối hợp cùng Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thực hiện công tác quan trắc, giám sát chất lượng môi trường tại một số ổ trôn lấp lợn bị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Kiểm tra giả soát, bổ sung đầy đủ vật tư hóa chất, phục vụ kịp thời công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục duy trì hoạt động các chốt kiểm dịch động vật tại các đầu mối giao thông ra vào thành phố.
Và tổ kiểm dịch động vật liên ngành lưu động thành phố để thực hiện việc tuần tra kiểm soát vận chuyển động vật.
Sản phẩm động vật lưu thông tại các trục đường giao thông, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Với tinh thần sung kích tình nguyện và lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ, lực lượng đoàn viên thanh niên chi đoàn điện lực Chư Pa.
Đã có nhiều hoạt động tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Trở thành điểm sáng trong công tác đoàn của Công ty Điện lực Gia Lai. Chi đoàn điện lực Chư Păng có tổng cộng 29 đoàn viên.
Xác định địa bàn miền núi phức tạp, nhiều khó khăn, người dân tộc thiểu số chiếm trên 50%.
Đoàn viên thanh niên điện lực Chư Păng đã triển khai nhiều hoạt động hướng về cộng đồng.
Thực hiện các hoạt động từ thiện hướng về người nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại các thôn làng.
Trong năm 2019 vừa qua thì Chi đoàn Điện lực Chư Păh cũng đã tổ chức rất nhiều các hoạt động.
Ngoài cái việc là giúp đỡ các đoàn viên thanh niên trong công việc mà đảm bảo các chỉ tiêu về công tác sản xuất kinh doanh.
Thì chi đoàn điện lực Chư Păh cũng tổ chức các hoạt động xã hội.
Như là lắp đặt điện trong nhà cho bà con làng Bui Sông Núi, khảo sát lắp đặt công tơ.
Rồi phát quang hành lang tuyến.
Và hy vọng là trong cái thời gian tới thì các đoàn viên cũng sẽ cố gắng hơn.
Để gây dựng cái phong trào đoàn chung của công ty Điện lực Gia Lai ngày một tốt hơn.
Cùng với đó, Đoàn Thanh niên Chi đoàn Điện lực Chư Păng không ngừng phát huy truyền thống.
Thực hiện tốt nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Giảm tổn thất điện năng và nâng cao độ tin cậy cung cấp điện cho nhân dân.
Là một đoàn viên thanh niên của ngành điện.
Ngoài làm tốt những công việc chuyên môn của mình.
Thì tôi vẫn tích cực tham gia những phong trào xã hội.
Qua đó tôi có thể là chia sẻ những khó khăn của người khác.
Và trải nghiệm những điều tốt đẹp cho về bản thân mình.
Về chi đoàn điện lực Chư Bả.
Nó là một cái chi đoàn trực thuộc, là một trực thuộc đoàn cơ sở công ty lực Gia Lai.
Và trong cái nhiệm kỳ qua.
Thì có những nỗ lực phấn đấu nhất định.
Đặc biệt là công tác là giữ vững đoàn kết.
Và phát huy sức trẻ để hoàn tất nhiệm vụ được giao.
Và cũng là một cái điểm sáng.
Là một cái hình mẫu của công ty lực lai trong công tác đoàn thanh niên.
Phát huy sức mạnh đoàn kết.
Ý chí tự lực tự cường.
Với vai trò sung kích của mình.
Tri đoàn điện lực Chư Păng đã từng bước phát triển.
Năng động, phù hợp với tình hình đổi mới của công ty và địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của đơn vị.
Đồng thời lan tỏa nhiều hoạt động ý nghĩa tới người nghèo. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự.